Ubnd tỉnh Phú Thọ vừa cho biết, mặc dù phải điều chỉnh nhiều nội dung.
Song giỗ Tổ Hùng Vương năm Canh Tý 2020 vẫn bảo đảm tổ chức trang nghiêm.
Thành kính, an toàn, tiết kiệm với ba hoạt động lễ chính.
Tỉnh Phú Thọ cam kết sẽ triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Hoạt động lễ chính gồm lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân, lễ dâng hương Tổ mẫu Âu Cơ.
Được tổ chức vào ngày 29 tháng 3 năm 2020, tức ngày 6 tháng 3 âm lịch.
Lễ dâng hương giỗ tổ Hùng Vương bắt đầu từ lúc 9 giờ ngày 2 tháng 4 năm 2020, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Các hoạt động phần lễ chỉ tổ chức các nghi thức dâng hương, không tổ chức phần tế.
Hạn chế thành phần tham dự và triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tùy từng điều kiện, các địa phương trong tỉnh có thể tổ chức các đoàn dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Song phải bảo đảm an toàn về công tác phòng chống dịch.